Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, thì thời gian qua đã ghi nhận 21 trường hợp tai biến nặng sau tiêm chủng.
Bộ Y tế đã yêu cầu lập hội đồng chuyên môn truy tìm nguyên nhân và nếu có xảy ra sai phạm thì sẽ xử lý nghiêm theo đúng quy định.
Sau thời gian điều tra giả soát kỹ quy trình tiêm chủng, Hội đồng tư vấn chuyên môn đã có kết luận cho những trường hợp xảy ra tai biến nặng.
Một trường hợp tai biến nặng sau tiêm chủng nằm trong chương trình tiêm chủng mở rộng đã xảy ra ở các địa phương.
Hà Nội, Sơn La, Thái Nguyên, Lạng Sơn, Nam Định, Đà Nẵng, Đắk Lắk, Sóc Trăng, Trà Vinh.
Trong số này có 11 trường hợp tử vong, 10 trường hợp phục hồi.
Sau thời gian rà soát kỹ quy trình tiêm chủng, Hội đồng tư vấn chuyên môn được Bộ Y tế thông qua kết luận.
9 trường hợp do đặc tính cố hữu của vaccine, 6 trường hợp do trùng hợp ngẫu nhiên, 6 trường hợp không rõ nguyên nhân.
Theo các hội đồng, không có trường hợp nào thuộc một trong ba nhóm nguyên nhân: do chất lượng của vaccine, do thực hành tiêm chủng, do lo sợ.
Các trường hợp tai biến nặng đều được tiêm chủng theo đúng quy trình, không có tiêu cực.